Để hạn chế tình trạng xói mòn đất, trôi đất và tạo điều kiện cho người dân miền núi phát triển kinh tế.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai thí điểm nhiều mô hình cây con giống mới kỹ thuật cao.
Các chương trình thí điểm này không chỉ hỗ trợ cải tạo đất vùng núi.
Mà còn tìm hướng đi mới trong phát triển kinh tế cho đồng bào miền núi Quảng Ngãi.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và các huyện miền núi hiện đang triển khai 16 mô hình.
Đưa các cây con giống mới, kỹ thuật cao nuôi trồng trên vùng đồi núi.
Trong đó điển hình là nuôi cá tầm, trồng cây mắc ca.
Các giống mía mới năng suất cao, đây là những giống nông nghiệp, chăn nuôi có kỹ thuật cao.
Áp dụng tiến bộ khoa học và công nghệ vào sản xuất nhằm tăng năng suất chất lượng trên diện tích đất nông nghiệp.
Sau thời gian triển khai thí điểm, bước đầu cây con giống mới.
Phù hợp với thổ nhưỡng địa hình vùng núi nên cho năng suất cao.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và các địa phương đang tìm giải pháp phát triển các giống kỹ thuật cao.
Trở thành vùng chuyên canh với năng suất chất lượng cao cho khu vực miền núi.
Trong đó ưu tiên tính đến các giải pháp tiêu thụ sau khi phát triển đại trà.
Góp phần nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo cho nông dân ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.